Do ảnh hưởng của dịch tả lợn châu Phi, nguồn cung thịt trong nước giảm, Việt Nam buộc phải tăng nhập khẩu, tăng sức mua các loại thịt thay thế và thịt có thương hiệu.
Hiện lượng thịt lợn nhập vào nước ta tăng gấp 4 lần so với cùng kỳ năm trước.
Ước tính từ tháng 7 năm 2019 đến gần Tết Nguyên đán năm sau, Việt Nam có thể thiếu 500.000 tấn thịt lợn, vì vậy phải tăng cường nhập khẩu từ các thị trường uy tín để bảo đảm cho nhu cầu tiêu dùng trong nước.
Lượng thịt heo nhập khẩu qua các cảng về thành phố Hồ Chí Minh trong 6 tháng đầu năm tăng gấp 4 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Các doanh nghiệp đã chi gần 7 triệu đô la Mỹ để nhập thịt lợn với khoảng 4.000 tấn thịt dạng đông lạnh, chủ yếu là từ các thị trường Mỹ, Canada, Tây Ban Nha, Đức.
Việc tăng nhập khẩu cộng thêm việc các hộ chăn nuôi chưa dám tái đàn khiến giá bán lẻ thịt lợn đã tăng mạnh và tác động đến chỉ số giá tiêu dùng giai đoạn cuối năm nay và đầu năm sau.